Nhận hối lộ. Hội đồng xét xử xét thấy tiền này do bị cáo Trương Mỹ Lan rút ra khỏi SCB là công cụ thực hiện hành vi phạm tội nên cần tịch thu sung công quỹ nhà nước.
Ngoài ra, tòa buộc bị cáo Đỗ Thị Nhàn phải nộp phạt 100 triệu đồng ngoài trách nhiệm hình sự.
Đối với hơn 1.100 mã tài sản còn lại trong vụ án đang thế chấp ở SCB.
Hội đồng xét xử tuyên giao cho SCB tiếp tục quản lý xử lý để thanh toán dư nợ.
Trong số này có một số mã tài sản thuộc sở hữu của bị cáo Trương Mỹ Lan nhưng.
Cho người khác đứng tên hộ.
Hội đồng xét xử áp dụng xem xét theo nguyên tắc có lợi cho các bị cáo trên tổng số tiền thiệt hại 498.000 tỷ đồng.
Về trách nhiệm dân sự, thực tế bị cáo Trương Mỹ Lan chiếm đoạt gây thiệt hại hơn 677.000 tỷ.
Tương đương dư nợ của 1.284 khoản vay.
Thực chất, bản chất hơn 1.280 khoản vay của SCB, các bị cáo thực hiện không đúng quy định pháp luật.
Số hợp đồng vay này là phương thức thủ đoạn để bị cáo Lan rút tiền SCB sử dụng.
Do đó, tòa chỉ buộc bị cáo Lan bồi hoàn tiền lãi.
Toàn bộ dư nợ hơn 1.280 khoản vay được xác định chiếm đoạt, gây thiệt hại 677.000 tỷ đồng cho SCB.
Theo hội đồng xét xử, tính toán khấu trừ phần nghĩa vụ của bị cáo Nguyễn Cao Trí.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Công ty Capella và bị cáo Dương Tấn Trước.
Cựu tổng giám đốc công ty Tường Việt thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát đã hoàn trả cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
thì số tiền mà bị cáo Trương Mỹ Lan còn phải khắc phục.
tổng giám đốc công ty nguyễn cao trí đã khắc phục sáu trăm bảy mươi ba tám trăm bốn mươi chín tỷ đồng
Tòa ghi nhận sự nguyện của bị cáo Dương Tấn Trước nộp lại hơn 2.200 tỷ đã nhận của Trương Mỹ Lan.
Một số cá nhân nhận tiền từ bị cáo trước, nguồn tiền có được từ vụ án, tòa yêu cầu phải nộp lại.
Đối với những số tiền mà các bị cáo tự nguyện nộp khắc phục hậu quả vụ án.
Hội đồng xét xử cho rằng trong vụ án này, tòa không buộc các bị cáo phải chịu trách nhiệm dân sự.
Xong các bị cáo tự nhìn nhận sai phạm, tự nguyện nộp tiền.
Hội đồng xét xử sẽ ghi nhận tình nguyện và xem xét giảm nhẹ khi lượng hình.
Do đó, những số tiền này sẽ được chuyển cho SCB, khấu trừ nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan trong vụ án.
Với tiền, cổ phiếu, đồ vật đã kê biên phong tỏa thì tiếp tục thực hiện để đảm bảo nghĩa vụ của bị cáo Lan.
Theo hội đồng xét xử, trong quá trình SCB thu hồi nợ, khi đã giải quyết xong các khoản nợ.
Phần còn lại SCB phải phối hợp với cơ quan điều tra.
Xác định tài sản nào của bị cáo Trương Mỹ Lan để tiếp tục bảo đảm nghĩa vụ thi hành án cho bị cáo.
Liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày trong giai đoạn 2 của đại án rúng động này?
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.